Bên lề Đại hội đồng Liên nghị viện các quốc gia Đông Nam Á lần thứ 40.
Chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã có cuộc hội kiến.
Chủ tịch Quốc hội Campuchia Samdech Heng Samrin.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ tin tưởng.
Mối quan hệ hợp tác chặt chẽ hiệu quả giữa nghị viện hai nước sẽ góp phần thúc đẩy.
Tăng cường hơn nữa mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống.
Hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa Việt Nam Campuchia.
Chủ tịch Quốc hội Campuchia khẳng định, Hạ viện, Thượng viện Campuchia sẵn sàng ủng hộ Việt Nam.
Đảm nhận nhiệm vụ Chủ tịch IPA 41 vào năm 2020.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Samdech Heng Samrin cảm ơn Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Đã giúp đỡ nhân dân Campuchia thoát khỏi chế độ diệt chủng cũng như trong công cuộc tái thiết đất nước.
Ghi nhận đánh giá cao món quà Việt Nam tặng là công trình nhà làm việc của Ban thư ký.
Và các ủy ban của Quốc hội Campuchia.